Xây dựng phương án thu phí các loại phương tiện cơ giới cá nhân tham gia giao thông vào khu vực trung tâm thành phố Đà Nẵng nhằm hạn chế ùn tắc giao thông khu vực trung tâm là nội dung chính của hội nghị phản biện xã hội về dự thảo đề án thu phí phương tiện cơ giới tham gia giao thông vào khu vực trung tâm thành phố do Sở Giao thông Vận tải thành phố Đà Nẵng chủ trì.
Theo đó, khu vực đề xuất thu phí là các tuyến đường trục chính, vùng lõi khu vực trung tâm có lưu lượng giao thông lớn, nguy cơ ùn tắc giao thông cao. Cụ thể lộ trình, đến năm 2023, thực hiện thu phí trên hai trục chính là tuyến đường Lê Duẩn và Nguyễn Văn Linh. Đến năm 2025, đánh giá kết quả thí điểm và nghiên cứu thu phí vùng lõi khu vực trung tâm theo ranh giới nghiên cứu. Đến năm 2030, nghiên cứu mở rộng phạm vi thu phí theo tình hình thực tế và sau năm 2030, nghiên cứu mở rộng vùng lõi chung.